Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Vì môi trường bền vững của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, những khu công nghiệp mọc lên tại mỗi khu vực đánh dấu bước phát triển kinh tế tại địa phương đó.
Tuy nhiên, bên cạnh những lợi ích thì sự ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường vẫn luôn thường trực.
Trong thời gian gần đây, với mục tiêu phát triển bền vững, chính quyền tỉnh Thái Nguyên đã thực hiện nhiều giải pháp hiệu quả.
Biến những điểm nóng về ô nhiễm trở thành những điển hình trong công tác bảo vệ môi trường.
Khu công nghiệp Sông Công 1 chính thức đi vào hoạt động từ năm 2005, nằm trên địa bàn phường Bách Quang, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Với đặc thù tập trung nhiều doanh nghiệp công nghiệp nặng, phát triển trong bối cảnh các chế tài, quy định, bộ luật về môi trường còn lỏng lẻo.
Chính quyền còn lung túng trong công tác giám sát hoạt động, nên nơi đây trở thành điểm nóng về ô nhiễm môi trường của Thái Nguyên trong một thời gian dài.
Tuy nhiên, vài năm trở lại đây, tình hình đã có nhiều thay đổi.
Theo hướng tích cực.
Những năm đầu tiên xây dựng thì phải nói là nó có một cái là môi trường nó phát sinh ra thì nó cũng là có rất nhiều những cái là ảnh hưởng người dân.
Thế nhưng xong mấy năm gần đây thì thực ra là các doanh nghiệp cũng đã có một cái là đầu tư các thiết bị dây chuyền.
Đồng thời cũng là có cái là tích cực trong vấn đề là cải thiện về cái ô nhiễm môi trường.
Bán ra ngoài.
Có được những chuyển biến tích cực về môi trường như vậy.
Theo ông Oanh là nhờ nỗ lực của chính quyền các cấp.
Cùng sự nhiệt tình của Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Thái Nguyên trong công tác quản lý, giám sát vấn đề môi trường.
Doanh nghiệp và người dân ở đây đã dần thấu hiểu và chia sẻ với nhau để vừa tạo điều kiện cho các doanh nghiệp phát triển.
Mà vẫn bảo đảm môi trường sống cho người dân.
Trong những năm qua thì công tác bảo vệ môi trường của ban quản lý khu công nghiệp.
Và các doanh nghiệp trong khu công nghiệp thì đã cơ bản thực hiện theo đúng quy định của pháp luật về công tác bảo vệ môi trường.
Các doanh nghiệp thì đã có những báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Rồi thường xuyên kiểm tra, rà soát các hệ thống bảo vệ môi trường của các doanh nghiệp.
Như là đối với công ty kẽm điện phân, nhà máy kẽm điện phân.
Rồi thì một số các doanh nghiệp về khai khoáng, một số doanh nghiệp về sản xuất thép trong khu công nghiệp.
Thì đã từng bước chuyển.
Đổi các cái mô hình rồi các cái công nghệ về xử lý môi trường thì đã bước đầu đã giảm thiểu được những cái ảnh hưởng đến cái đời sống của bà con nhân dân.
Khác với khu công nghiệp Sông Công 1, khu công nghiệp Điểm Thụy ra đời muộn hơn và nằm trên địa bàn hai huyện là Phổ Yên và Phú Bình.
Do đó, công tác bảo vệ môi trường ở đây có nhiều yếu tố thuận lợi hơn.
Tất cả các doanh nghiệp khi tiến hành đầu tư vào đây.
Đều phải hoàn thành đánh giá tác động môi trường và các công trình bảo vệ môi trường theo quy định trước khi bắt đầu quá trình sản xuất.
Đồng thời việc quy hoạch, xây dựng hạ tầng khu công nghiệp một cách đồng bộ, khoa học cũng giúp công tác thu gom, xử lý chất thải tập trung có hiệu quả tốt nhất.
Về chất thải rắn thì công ty luôn luôn đã xử lý là thuê đơn vị đến thu gom và xử lý này, luôn luôn tuân thủ là phân loại đúng.
Nguồn phát sinh về rác thải công nghiệp này, rác thải chất thải nguy hại, thuê đơn vị thì đủ điều kiện xử lý.
Đặc biệt ví dụ như là về phía hệ thống nước thải của bên phía công ty thì là luôn luôn đảm bảo là nước thải đầu ra để đạt loại B.
Sau đó thì mới được đấu nối trực tiếp vào hệ thống xử lý của khu công nghiệp.
Hiện tại thì công ty chúng tôi đã đầu tư hệ thống xử lý nước thải và khí thải.
Các nước thải phát sinh của công ty chúng tôi thì.
Được xử lý qua hai hệ thống xử lý nước thải là công suất là 130 m khối trên ngày đêm và một hệ là 100 m khối trên ngày đêm ạ.
Các khí thải phát sinh trong xưởng sản xuất sẽ được thực hiện thu gom qua các trục hút, đưa ra hệ thống xử lý khí thải bằng tháp than hoạt tính.
Thác than hoạt tính này sẽ được thay thế và định kỳ là 6 tháng một lần.
Khí thải của chúng tôi thải ra môi trường thì theo quy chuẩn 19 và 20.
Về khí thải.
Đây là trạm xử lý nước thải tập trung của khu công nghiệp Điểm Thụy.
Nước thải tại tất cả các doanh nghiệp hoạt động trong khu công nghiệp sau khi xử lý qua hệ thống xử lý của từng doanh nghiệp, qua các đường ống được thu gom về đây để xử lý triệt để trước khi thải ra môi trường.
Trạm được đầu tư xây dựng đồng bộ cùng với hạ tầng ban đầu của các khu công nghiệp, trực thuộc quản lý trực tiếp của Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh và duy trì hoạt động bằng kinh phí đóng góp của các doanh nghiệp.
Đây cũng là mô hình chung áp dụng ở tất cả.
Các khu công nghiệp của tỉnh Thái Nguyên.

Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Thái Nguyên hướng dẫn cũng như chỉ đạo rất nhiều về cái công tác bảo vệ môi trường khi mà đầu tư và hoạt động sản xuất tại đây. Ví dụ như là về vấn đề xử lý nước thải hay là những cái khí bụi mà không ảnh hưởng đến môi trường, không gây ô nhiễm môi trường, và thông qua cái sự chỉ đạo hướng dẫn cũng như là yêu.
Nhiều năm qua, tỉnh Bắc Kạn đã dành nguồn lực đầu tư xây dựng một số công trình nước sạch để cung cấp nước hợp vệ sinh cho người dân ở một số thôn bản.
Đáng tiếc rằng thì nhiều công trình sau khi bàn giao đã bộc lộ nhiều bất cập, số khác thì bỏ hoang dù chưa một lần cấp nước sạch cho người dân.
Thôn Lũng Điếc, xã Bành Trạch, huyện Ba Bể có hơn 50 hộ dân.
Năm 2017, nhân kỷ niệm 20 năm tái lập tỉnh, thôn được đầu tư hơn 6 tỷ đồng để xây một công trình nước sạch.
Tuy nhiên, công trình được bàn giao đã lâu, nhưng cách đó chỉ vài chục mét, hơn 50 hộ dân thôn Lũng Điếc vẫn không có nước sạch để dùng.
Nhiều năm qua, công trình.
Đã bị bỏ hoang. Đến giờ này người dân cũng chưa được sử dụng nước sạch ngày nào, hoàn toàn là dùng nước giếng khơi thôi. Thì là đến mùa khô thì lại rất là khó khăn về cái nguồn nước.
Công trình nước sạch ngay gần nhà nhưng không sử dụng được.
Một số hộ dân như hộ anh Hoàng Văn Hiếu.
Tự bỏ ra 70 triệu đồng, đầu tư đường ống, xây bể chứa, dẫn nước từ khe về cho một số hộ dùng chung.
Tuy nhiên đến mùa khô, các khe suối đều cạn thì các hộ dân ở đây lại lâm vào cảnh thiếu nước.
Sau khi công trình được bàn giao đưa vào sử dụng thì cũng rất là khó.
Xã không có một nguồn kinh phí nào cả để việc chi phí cho cái việc bơm máy bơm sử dụng chi cho cái tiền điện.
Đâm ra là lâu rồi cũng không.
Sử dụng không vận hành, tất cả các hộ dân của xã cũng không được hưởng lợi tới công trình này.
Nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này, ngoài lý do từ khâu khảo sát, thiết kế.
Còn phải kể đến việc quản lý, vận hành không tốt khiến nhiều công trình phải bỏ hoang.
Mặt khác, nhiều công trình được đầu tư nhưng không có kinh phí bảo trì nên xuống cấp và hư hỏng rất nhanh.
Lần tiếp xúc với cử tri thì cũng rất nhiều các thông tin phản ánh.
Chúng tôi giao cho bộ phận chuyên môn.
Đến xuống cùng với lại xã thực hiện việc kiểm tra thống kê xem các cái hỏng hóc.
Qua phản ánh thì chúng tôi cũng đã báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh và đang trình chỗ Sở Tài chính để xin nguồn kinh phí.
Để làm sao để khắc phục những cái chỗ vòi cũng như là cái đường ống mà bị hỏng để bàn giao cho xã.
Rồi lại sửa chữa đang là một quy trình để bảo tồn các công trình nước sạch bỏ hoang.
Là một tỉnh còn nghèo, hàng năm kinh phí để đầu tư xây dựng cơ bản còn hạn chế.
Bà con vùng cao cũng rất cần nước sạch.
Tuy nhiên, việc đầu tư và vận hành không hiệu quả các công trình nước sạch đang gây ra một sự lãng phí rất lớn ở vùng cao Bắc Cạn.
Hãy thông tin.
Những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, rác thải nhựa đang là mối lo toàn cầu.
Rác thải nhựa có mặt ở khắp mọi nơi, đe dọa đến môi trường và đời sống của nhiều loài sinh vật.
Và đã có một nhiếp ảnh gia thực hiện một hành trình dài 7.000 km xuyên đất nước để ghi lại những hình ảnh chân thực nhất về thực trạng ô nhiễm rác thải nhựa.
Và mới đây, chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP phối hợp với Đại sứ Đại Dương Xanh cùng với nhiếp ảnh gia Nguyễn Việt Hùng.
Đồng tổ chức triển lãm ảnh rác thải nhựa, hãy cứu biển nhằm đưa hiện thực ô nhiễm rác thải nhựa đến với mọi người.
Và trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, quý vị hãy cùng chúng tôi đến với triển lãm ý nghĩa này.
Rác thải nhựa đang trở thành vấn nạn toàn cầu, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống và đe dọa tương lai của nhân loại.
Việt Nam là quốc gia đứng thứ tư trên thế giới về việc xả rác thải nhựa ra đại dương.
Theo báo cáo của Liên Hợp Quốc, mỗi năm lượng rác thải nhựa đủ để bao quanh trái đất 4 lần.
Dự kiến đến năm 2050, khối lượng rác thải nhựa ở các đại dương sẽ nặng hơn cả khối lượng cá.
Mỗi phút có 1.000 túi nhựa được tiêu thụ, nhưng chỉ có 27% trong số chúng được xử lý và tái chế.
Rác thải nhựa nằm dưới đáy đại dương rất nhiều và sẽ tồn tại nhiều thế kỷ ở đó, trở thành một phần thức ăn, đầu độc các loại sinh vật biển.
Tháng 1 năm 2019, anh Nguyễn Việt Hùng trở thành nhiếp ảnh gia đầu tiên thực hiện hành trình xuyên Việt gần 7.000 km.
Trong đó có 3.260 km bờ biển.
Từ Bắc chí Nam, chặng đường xuyên Việt kéo dài 43 ngày đêm.
Anh đã đặt chân tới 28 tỉnh giáp biển, chụp hàng nghìn bức ảnh về thực trạng kinh hoàng của rác thải nhựa dọc đường bờ biển Việt Nam.
Bắt đầu tìm hiểu nhiều hơn về rác thải, đặc biệt là rác thải nhựa cách đây 3 năm.
Anh Hùng nhận ra mối nguy hại khủng khiếp của ô nhiễm trắng, ô nhiễm do túi ni lông gây ra cho môi trường, đang từng ngày len lỏi trong cuộc sống của người dân Việt Nam.
Nó đã và đang cướp đi sự sống của nhiều sinh vật biển và nguy hiểm hơn có thể là sinh mạng của chính con người.
Rác thải nhựa rất là nguy hiểm với nhân loại, là thách thức lớn của loài người.
Thứ hai nữa là Việt Nam mình lại đứng thứ tư thế giới và cũng là nơi cái nước mà bị ảnh hưởng rất nhiều rác thải nhựa.
Và thứ ba nữa là tôi là người chụp ảnh thì tôi hiểu rằng là những bức ảnh có thể làm nên thay đổi.
Và chính vì vậy mà tôi lên đường muốn chụp ảnh.
Và tất nhiên thì tôi muốn rằng là những bức ảnh nó sẽ có mang thông điệp. Tôi thích chụp ảnh những bức ảnh nó mang đến những cái thông điệp xã hội.
Hoặc là nó có thể có tác động nào đó hơn là những cái chúng ta cứ chụp đi chụp lại mãi một cái gì đó.
Thì tôi thấy rằng là đến cái lúc nào đó mình cảm thấy rằng cái thời gian của mình sẽ để dành cho cái gì đó nó khác biệt hơn một chút.
Triển lãm trưng bày hơn 100 bức ảnh, được lựa chọn từ hơn 3.000 bức ảnh chụp dọc theo hơn 3.000 km bờ biển tại 28 tỉnh thành phố và hơn 100 cửa sông.
Các bức ảnh được sắp xếp theo từng nội dung, địa điểm và thời gian chụp để người xem có thể hình dung ra một bức tranh tổng thể về thực trạng rác thải nhựa xuyên suốt bờ biển Việt Nam.
Trước đây là biết anh Hùng là do những cái tấm ảnh trước đây.
Nhưng mà khi mà ảnh lên cái chiến dịch này á, thì thực ra là mình đã thấy những chiến dịch này ở phía trước ở trên mạng rồi.
Nhưng mà thực ra coi lại những cái tấm ảnh của ảnh thì nó rất là bất ngờ.
Và ngoài cái việc là ảnh chia sẻ về việc là những cái nơi có nhiều rác thì ảnh còn chia sẻ những cái bức ảnh cuộc sống của những con người liên quan và bị ảnh hưởng bởi cái môi trường như vậy.
Thì mình rất là thích những cái tấm ảnh như vậy.
Hôm nay con đến đây xem các bức tranh, các bức ảnh này thì con thấy mọi người đã xả rác rất nhiều.
Môi trường đang bị ô nhiễm rất nặng.
Con mong muốn là mọi người sẽ không xả rác nhiều và xả rác đúng nơi quy định hơn ạ.
Rác thải nhựa là một trong những thách thức toàn cầu, đòi hỏi nỗ lực của tất cả các quốc gia từ chính phủ, doanh nghiệp tới người dân.
Hãy nói không với sản phẩm nhựa sử dụng một lần, sử dụng các sản phẩm thân thiện với môi trường và được sản xuất tại địa phương.
Cùng nhau chúng ta tạo ra một Việt Nam xanh hơn, sạch hơn.
Với thông điệp.
Chỉ có hành động.
Mới mang lại sự thay đổi.
Thông qua các bức ảnh.
Triển lãm nhằm mục đích nâng cao nhận thức của tất cả mọi người về rác thải nhựa.
Gợi mở một số giải pháp có thể thực hiện.
Và kêu gọi sự chung tay hành động của các cấp bộ, ban, ngành, doanh nghiệp và người dân.
Để giảm thiểu ô nhiễm rác thải nhựa ở Việt Nam.
Những hình ảnh trong triển lãm Hãy cứu biển vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng của chương trình tuần này.
Thân ái chào tạm biệt.